Thưa quý vị, vào ngày 19 tháng 12 thì Học viện Cảnh sát Nhân dân đã phối hợp cùng với báo Tiền Phong.
Và một số bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội tổ chức chương trình hiến máu tình nguyện.
Nhằm chung tay vì sức khỏe cộng đồng, thể hiện tinh thần nhân đạo, tình đồng chí, đồng đội.
Cũng như kịp thời cấp cứu và điều trị cho người bệnh trong dịp Tết Nguyên đán hai nghìn hai mươi.
Hơn 1 cán bộ, chiến sĩ, học viên, công nhân viên đã tham gia hiến máu.
Tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, thu về 1.050 đơn vị máu.
Đây là hoạt động thường niên của Học viện Cảnh sát Nhân dân, lan tỏa phong trào hiến máu.
Khơi dậy tinh thần tương thân tương ái và xây dựng hình đẹp của người chiến sĩ công an.